trung tướng lê văn tuyến thứ trưởng bộ công an đã chủ trì hội nghị
Tại buổi làm việc để bổ sung, hoàn chỉnh báo cáo, cam kết sẽ đồng hành tạo mọi điều kiện để đoàn khảo sát hoàn thành nhiệm vụ đề ra. Cũng vào chiều ngày 7 tháng 3, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2024 khu vực phía Nam. Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị. Tại hội nghị, đại diện 21 đơn vị phía Nam đã nêu những thuận lợi, khó khăn và nguyên nhân tiến độ giải ngân.
Đồng thời cam kết với lãnh đạo Bộ Công an sẽ hoàn thành đúng tiến độ, giải ngân trước ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh.
Các đơn vị cần rà soát ngay thủ tục đầu tư, tăng cường công tác kiểm tra hậu cần tài chính, đầu tư mua sắm, xây dựng để đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Đối với các dự án chuyển tiếp, cần khẩn trương đôn đốc nhà thầu, khẩn trương thanh quyết toán các công trình đã hoàn thành hồ sơ.
Khẩn trương hoàn thiện hồ sơ thủ tục các dự án thi công mới.
Các đơn vị chức năng rà soát lại quy trình thủ tục, rút ngắn thời gian thẩm định, phân cấp, phân công trách nhiệm cán bộ phụ trách.
Các đơn vị phải coi công tác giải ngân vốn đầu tư công là một trong các nhiệm vụ chính trị trọng tâm gắn với trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan, đơn vị.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam đã tổ chức gặp mặt đầu xuân các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Thiếu tướng Vũ Hùng Vương, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát cho biết.
Tháng 8 năm 2023, Bộ Nội vụ đã ban hành quyết định số 567 về việc cho phép thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngày 16 tháng 8 năm 2023, Đại hội thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam diễn ra thành công tại thủ đô Hà Nội.
Đến đầu tháng 3 năm 2024, có 59 tỉnh thành phố thành lập được Hội Cựu Công an Nhân dân cấp tỉnh.
Tại một số địa phương đã thành lập tổ chức hội ở cấp huyện và xã.
Hội Cựu Công an Nhân dân khẳng định công tác thông tin tuyên truyền có.
Quan trọng trong việc xây dựng, giới thiệu phong trào, hoạt động của hội tới công chúng, người dân.
Đồng thời mong muốn các cơ quan thông tấn báo chí tiếp tục quan tâm tuyên truyền.
Lan tỏa hình ảnh các gương điển hình tiên tiến trong hội, thúc đẩy sự phát triển của Hội Cựu Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đại diện các cơ quan báo chí đã chúc mừng những kết quả hoạt động bước đầu của Hội Cựu Công an Nhân dân.
Và khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ trong công tác thông tin tuyên truyền, hoạt động an sinh xã hội của hội.
Chiều nay tại Học viện An ninh Nhân dân, nhân kỷ niệm 27 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Ngày 12 tháng 3 năm 1997, ngày 12 tháng 3 năm 2024, gần 50 cán bộ và lãnh đạo của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tổ chức lễ báo công và tuyên thệ năm.
2024.
Tại lễ báo công và tuyên thệ.
Trung tướng Nguyễn Văn Viện, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã thay mặt toàn lực lượng báo công lên Chủ tịch Hồ Chí Minh và các cố bộ trưởng Bộ Công an.
Trong năm 2023, với sự nỗ lực quyết tâm cao, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã khám phá thành công hơn 26.500 vụ.
Bắt giữ gần 42.000 đối tượng, thu giữ 512 kg heroin, 5,3 tấn ma túy tổng hợp, 500 kg cần sa, 330 kg cocaine.
Phối hợp hiệp đồng có hiệu quả với nhiều lực lượng khác trong công tác phòng ngừa và ngăn chặn ma túy từ xa, từ sớm, từ nơi xuất phát.
Dưới lá cờ Tổ quốc, bốn lời tuyên thệ là sự khẳng định đánh thép như một lời hứa, sự quyết tâm của cán bộ chiến sĩ trước khi bước vào cuộc đấu tranh với tội phạm ma túy.
Thưa quý vị, là đơn vị an ninh chuyên trách của Bộ Công an, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao là cơ quan đầu ngành về công tác bảo đảm an ninh.
Và an toàn mạng, chủ động phòng ngừa, phát hiện, điều tra xử lý tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Với những đặc thù về chuyên môn, phần lớn cán bộ chiến sĩ trong đơn vị là nam, cán bộ chiến sĩ nữ chỉ chiếm khoảng 1/5 quân số của đơn vị.
Tuy nhiên thời gian qua, Hội Phụ nữ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã có nhiều sáng kiến, hoạt động sôi nổi, góp phần hoàn thành nhiệm vụ của đơn vị.
Để có được những thành tích nổi bật, không thể không nhắc đến sự đóng góp của Thượng tá Phan Thanh Huyền, Chủ tịch Hội Phụ nữ Cục. Tôi là Thượng tá Phan Thanh Huyền, Chủ tịch.